Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ tư ngày 7 tháng 6.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt là vị bộ trưởng tiếp theo.
Đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Nhiều đại biểu quan tâm đến giải pháp ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp là điểm tựa cú hích mạnh cho nền nông nghiệp cất cánh.
Chiếm ưu thế trong cạnh tranh trên thị trường.
Gia tăng giá trị sản phẩm và thu nhập của người làm nông nghiệp.
Tuy nhiên, ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp của nước ta còn khiêm tốn.
Xin Bộ trưởng cho biết Việt Nam đang đứng ở đâu so với các nước khu vực và thế giới?
Trong ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ.
Nhất là công nghệ cao trong phát triển nông nghiệp, nhiệm vụ và giải pháp trong thời gian tới.
Qua báo cáo của Bộ Khoa học và Công nghệ đã đánh giá.
Ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp chủ yếu tập trung tại một số vùng.
Một số sản phẩm có thế mạnh, một số doanh nghiệp lớn.
Trong khi đó sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân luôn rất cần ứng dụng công nghệ cao.
Những kỹ thuật mới để sản phẩm nông nghiệp có năng suất cao, đạt chất lượng, đạt hiệu quả.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết nguyên nhân của vấn đề trên, giải pháp sắp tới của Bộ là như thế nào?
Để ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp được phổ biến rộng khắp ruộng vườn nương rẫy.
Góp phần nâng cao thu nhập và đời sống của người nông dân.
Ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp vẫn còn nhiều cái rào cản.
Đặc biệt cần nguồn vốn rất lớn để xây dựng cái kết cấu hạ tầng, rồi đầu tư sản xuất, đào tạo nhân lực, vân vân.
Việc tiếp cận nguồn vốn thì cũng còn khó khăn, thì rất mong là chúng ta quan tâm tháo gỡ cái khó khăn này.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là lĩnh vực tiềm ẩn nhiều.
Cái rủi ro trong khi vẫn thiếu các cái công cụ phòng ngừa và hạn chế rủi ro.
Như là bảo hiểm nông nghiệp, quỹ đầu tư bảo hiểm công nghệ cao. Thì cái.
Giải pháp sắp tới là hoàn thiện các cơ chế chính sách để khắc phục những cái khó khăn hạn chế mà tôi đã nêu trên.
Bộ Công nghệ rất là sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ khoa học công nghệ cấp quốc gia cho cái lĩnh vực này.
Giải trình làm rõ thêm về vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn Lê Minh Hoan cho rằng phải nhìn nhận vấn đề nông nghiệp công nghệ cao.
Dưới đặc thù của nền nông nghiệp Việt Nam để tìm ra hướng đi tốt nhất. Từ cái phế phẩm của cái cà phê, lấy cái bã cà phê, lấy phế phẩm cà phê trồng nấm, tạo ra một ngành hàng nấm, thu hoạch nấm, lấy cái bã nấm làm thức ăn.
Tạo ra một ngành hàng thức ăn chăn nuôi từ nấm, nghĩa là tích hợp cả ba cái dòng sản phẩm như vậy, không cần biến đổi gen mà chỉ cần tuần hoàn, chỉ cần tích hợp nó lại tạo ra những cái giá trị mới. Bên cạnh đó có những cái nghiên cứu mà của những người nông dân.
Như chúng ta hay nói là những nhà khoa học chân đất.
Nó kết hợp với những nghiên cứu của viện trường.
Thì lúc đó nó sẽ phủ cái tri thức, phủ khoa học công nghệ trên những cánh đồng.
Trên những bờ ao của bà con nông dân chúng ta.
Cũng tại phiên chất vấn, nhiều vấn đề quan trọng như giải pháp sử dụng hiệu quả nguồn lực cho khoa học công nghệ.
Vấn đề trích lập quỹ phát triển khoa học công nghệ tại doanh nghiệp.
Giải pháp khuyến khích phát triển sáng chế từ công trình khoa học nghiên cứu trong nước.
Đã được các đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt.
Sáng nay ngày 7 tháng 6 tại Hà Nội.
Tiếp tục diễn ra phiên tòa xét xử nhóm cựu lãnh đạo Tổng công ty xây dựng Công trình Giao thông số 1.
Tức công ty Senco.
Hội đồng xét xử đã tập trung làm rõ hành vi không tính giá trị thực tế.
Quyền sử dụng đất vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Từ đó gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Liên quan đến việc đưa giá trị quyền sử dụng 4 khu đất liên quan vào giá trị doanh nghiệp.
Theo cáo trạng, trong quá trình cổ phần hóa.
Nhóm lãnh đạo Senco 1 và các bị cáo thuộc công ty kiểm đoán ANC.
Đã xác định bốn khu đất tại tp hcm, Long An, Tiền Giang và Gia Lai.
Là tài sản cố định vô hình với tổng giá trị 12,6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, số tài sản này sau đó được Hội đồng định giá tài sản tố tụng hình sự.
Tại bốn địa phương trên xác định năm hai nghìn.
Mười ba có tổng giá trị là hơn 67,4 tỷ đồng.
Với mục đích đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa Senco 1.
Cựu tổng giám đốc Senco 1 Cấn Hồng Lai và cựu chủ tịch hội đồng thành viên Senco 1 Phạm Dũng.
Đã thực hiện trái quy định của pháp luật.
Thực hiện trái các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Liên quan đến việc đưa giá trị quyền sử dụng bốn khu đất nêu trên.
Vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Về nội dung này, bị cáo Lai khai, quy định việc thẩm định giá phải căn cứ vào giá của đất thị trường.
Nhưng quan điểm của công ty kiểm toán ANC lại đưa ra mức giá tạm tính.
Theo giá năm 2011, 2012 là hơn 12 tỷ đồng.
Về phần mình, bị cáo Phạm Dũng thừa nhận sai phạm của mình.
Liên quan đến việc gây thất thoát hơn 54 tỷ đồng.
Do xác định giá đất không đúng với thực tế đối với bốn khu đất nêu trên.
cơ quan kiểm soát điều tra công an chính phủ
Tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Lâm Đồng, Công an và Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc và các huyện đề nghị phối hợp điều tra vụ án.
Đưa nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra khuyến khích các cá nhân có liên quan đến sai phạm.
Trong hoạt động đăng kiểm, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo tự thú, đầu thú.
Chủ động khai báo, tố giác tội phạm, tự nguyện khắc phục hậu quả.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Công an các địa phương phối hợp với chính quyền, cơ quan đoàn thể.
Tại địa phương tổ chức quán triệt, tuyên truyền, vận động tổ chức cá nhân.
Tích cực tố giác vi phạm tội phạm, đặc biệt là các chủ phương tiện.
Có xe ô tô, xe tải đã đến các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Để kiểm định xe cơ giới và nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Cơ quan đơn vị tổ chức cá nhân nào không tố giác, bao che hoặc cản trở điều tra.
Thì xử lý nghiêm, không khoan hồng, không áp dụng tình tiết giảm nhẹ.
Nếu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tổ chức cá nhân có liên quan trực tiếp hoặc đến thông qua dịch vụ bưu chính.
Để cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lâm Đồng.
Tại số 4 Trần Bình Trọng, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thông tin về người báo tin, tố giác, trình báo sẽ được giữ bí mật.
Theo quy định pháp luật.
Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường Lào Cai và đồn biên phòng Bát Sát.
Vừa kiểm tra thu giữ hai lô hàng thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc.
Tại địa bàn huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 5 tháng 6 tại khu vực tỉnh lộ 156 B thuộc thôn An Thành.
Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tổ công tác đội điều tra tổng hợp.
Phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bát Sát.
Và đội quản lý thị trường số 2 đã phát hiện, kiểm tra và thu giữ lô hàng.
Gồm 180 bao tải.
Chứa hơn 3 kg chân gà, tai lợn, chân lợn đông lạnh.
Đang trong quá trình phân hủy.
Tiếp đó ngày 6 tháng 6, tại khu vực đường bờ sông.
Tại khu vực tổ 9 thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát.
Lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm tra lô hàng 175 bao tải.
Bên trong có 3.500 kg chân gà, chân lợn đang trong quá trình phân hủy.
Tại thời điểm kiểm tra, không xác định được chủ lô hàng kể trên.
Nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng trên để xử lý theo quy định. Tình hình nắng nóng.
để xử lý theo quy định
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện yêu cầu.
Một, Bộ Công Thương rà soát, đánh giá kỹ về tình hình cung ứng điện hiện nay.
Nhất là các yếu tố phát sinh ảnh hưởng đến việc đảm bảo cung ứng điện.
Để tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Khẩn trương hướng dẫn EVN xây dựng các kịch bản chủ động kịp thời ứng phó.
Với những khó khăn về cung ứng điện và tổ chức thực hiện theo quy định.
Hoàn thành việc này trước ngày 10 tháng 6 năm 2020.
Khẩn trương hoàn thiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường tiết kiệm điện.
Trong giai đoạn từ năm 2023 đến năm 2025 và các năm tiếp theo.
Theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Trong đó tập trung các giải pháp thiết thực, hiệu quả trong giai đoạn khó khăn.
Về cung ứng điện hiện nay, trình Thủ tướng Chính phủ ký ban hành trước ngày 8 tháng 6 năm 2024.
Khẩn trương hoàn thiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về đảm bảo cung ứng điện.
Cung cấp than khí cho sản xuất điện trong thời gian tới.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Nghiên cứu hướng dẫn xử lý dứt điểm theo thẩm quyền đối với các dự án điện gió.
Điện mặt trời đã thực hiện đầu tư xây dựng nhưng không đáp ứng thời hạn cơ chế giá.
FIT đã hết hạn.
Khẩn trương hướng dẫn về công tác đàm phán giá điện trên tinh thần lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Đối với các dự án điện gió, điện mặt trời thuộc diện nêu trên.
Theo quy định hoàn thành trong tháng 6 năm 2025.
Rà soát quy định của pháp luật về điện lực để có hướng dẫn về đầu tư lưới điện.
Truyền tải theo quy hoạch phát triển điện lực được duyệt.
Trong đó đẩy mạnh đầu tư theo hình thức hợp tác công tư trong quá trình xây dựng.
Trình Thủ tướng Chính phủ ban hành kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8.
Khẩn trương điều chỉnh việc quản lý chỉ đạo Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Về Bộ Công Thương theo quy định của Đảng, Nhà nước trong tháng 6 năm 2023.
Và nghiên cứu thực hiện các chính sách phù hợp hiệu quả.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp trong phạm vi thẩm quyền.
Và quy định của pháp luật, chỉ đạo các tập đoàn EVN, PVN, KTV phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả thực hiện các giải pháp bảo đảm cung ứng điện mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Và thời gian tiếp theo, kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề vượt thẩm quyền.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam tập trung huy.
Động hiệu quả mọi nguồn lực, nỗ lực cao nhất trong chỉ đạo điều hành thực hiện đồng bộ.
Hiệu quả các giải pháp bảo đảm cung ứng điện, tổ chức thực hiện nghiêm theo quy định.
Và theo các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, hướng dẫn của Bộ Công Thương về vấn đề này.
Chủ động xây dựng các kịch bản linh hoạt ứng phó với những khó khăn về cung ứng điện.
Và theo hướng dẫn của Bộ Công Thương, đồng thời chủ trì phối hợp với các bộ.
Ngành địa phương tổ chức thực hiện theo quy định, khẩn trương chỉ đạo và trực tiếp tháo gỡ.
Khắc phục sự cố các nhà máy, nhất là các nhà máy điện tại miền Bắc.
Để đưa vào vận hành trong thời gian sớm nhất.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Cung cấp đủ than khí cho các nhà máy điện theo đề nghị của EVN.
Phối hợp chặt chẽ với EVN trong thực hiện các giải pháp đảm bảo cung ứng điện trong thời gian tới.
Khẩn trương chỉ đạo khắc phục ngay sự cố các nhà máy điện thuộc thẩm quyền.
Sớm đưa vào vận hành trong tháng 6 năm 2023. 5.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phối hợp chặt chẽ với EVN.
Các tổng công ty, công ty điện lực trong thực hiện công tác tiết kiệm điện tại địa phương.
Đạt hiệu quả cao nhất và thực hiện các kịch bản ứng phó với những khó khăn.
Về cung ứng điện trong thời gian tới.
Giao Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo và thành lập đoàn thanh tra chuyên ngành.
Theo quy định của pháp luật về quản lý và cung ứng điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến ngày 1 tháng 6 năm 2023.
Thưa quý vị.
Tân Yên được mệnh danh là thủ phủ vải thiều chín sớm của tỉnh Bắc Giang.
Với tổng diện tích hơn 1.300 hectare.
Năm 2023 ước đạt khoảng hơn 15 tấn.
Những ngày này, người trồng vải thiều chín sớm tại Tân Yên đang tất bật thu hoạch.
Cùng với thị trường nước ngoài, Bắc Giang đẩy mạnh xúc tiến thương mại tiêu thụ thị trường.
Trong nước qua nhiều kênh khác nhau.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trồng theo tiêu chuẩn VietGAP cùng với việc được chính quyền hỗ trợ.
Trong việc thúc đẩy xúc tiến thương mại.
Việc tiêu thụ quả vải thiều chín sớm của gia đình bà Nguyễn Thị Hòa, xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên.
Cũng trở nên dễ dàng hơn.
Tuy nhiên do gia đình bà bị mất mùa nên ảnh hưởng đến tổng thu của vụ vải năm nay.
Nhà thì chắc là độ lửa hát thôi.
Nhưng mà năm nay thu hoạch giá cả từ 15 đến 20.
Năm ngoái còn ví dụ như còn được chục tấn, năm nay chắc chỉ 4-5 tấn thôi.
Hiện tại chúng tôi thì cũng có từ 5 đến 6.
Cái doanh nghiệp cũ.
Và năm 2003 này, ngoài cái doanh nghiệp cũ ra, chúng tôi đã có từ 3 đến 4 doanh nghiệp mới.
Vào cái thị trường này và đã ký kết với lại hợp tác xã.
Cũng như là hai mã vùng trồng của xã Phúc Hòa chúng tôi.
Năm 2023, sản lượng vải thiều chín sớm tại huyện Tân Yên giảm khoảng 30% so với năm ngoái.
Giá được chia ra làm hai mức khác nhau.
Vải trồng theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP có giá ổn định.
Giao động từ 15 đến 30.000 đồng một kg.
Vải trồng không theo tiêu chuẩn giảm so với năm trước.
Hiện tại được thương lái thu mua với giá từ 7 đến 10.000 đồng một kg.
Ngoài việc đẩy mạnh tiêu thụ trên các hệ thống siêu thị, chợ dân sinh.
Tỉnh Bắc Giang tiếp tục đẩy mạnh phân phối trên một số sản thương mại điện tử.
Giải pháp này giúp kích cầu tiêu thụ nội địa trong bối cảnh dịch bệnh.
Cũng như xu hướng mua hàng của người dân có những thay đổi.
Chúng tôi hướng vào các cái chuỗi siêu thị, các cái chợ đầu mối.
Và cái.
Sản phẩm của chúng tôi cũng đã được giao dịch trên các sàn thương mại điện tử.
Chúng tôi đã ra mắt hai cái sàn thương mại điện tử.
Một là sàn thương mại điện tử của xã Phúc Hòa, vùng thủ phủ vải của Tân Yên.
Hai nữa là sàn thương mại nông nghiệp cho các sản phẩm nông nghiệp của huyện Tân Yên.
Ngay từ đầu năm thì Bắc Giang cũng đã triển khai một loạt các hoạt động xúc tiến.
Cụ thể như là đã có văn bản gửi Sở Công Thương 63.
Các cục vụ của Bộ Công Thương đề nghị tạo điều kiện hỗ trợ Bắc Giang.
Kết nối các doanh nghiệp, hợp tác xã, nhà vườn của Bắc Giang.
Với các kênh tiêu thụ như là siêu thị, trung tâm thương mại.
Chợ đầu mối tại các địa phương.
Mời gọi các doanh nghiệp có uy tín, có kinh nghiệm.
Đến Bắc Giang tìm hiểu, khảo sát, ký kết hợp đồng tiêu thụ vải thiều.
Ứng dụng công nghệ, tem truy xuất nguồn gốc.
Quản lý mã số vùng trồng, bảo đảm các điều kiện sạch và an toàn thực phẩm.
Cùng với chủ động trong khâu kết nối, xúc tiến tiêu thụ.
Đa dạng hóa thị trường cả trên các kênh truyền thống và các sàn thương mại điện tử.
Giúp việc tiêu thụ được dễ dàng hơn.
Đến thời điểm hiện tại, huyện Tân Yên đã thu hoạch được hơn 13.000 tấn.
Ước đạt 80% tổng sản lượng.
Dự kiến chi trả lần này là 525 tỷ đồng, bình quân 118 triệu đồng mỗi người, người có mức trợ cấp thất nghiệp cao nhất là 452 triệu đồng.
Thấp nhất là 16,5 triệu đồng.
Thời gian chi trả trong 7 ngày làm việc kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động.
Tính từ ngày 30 tháng 6.
Hiện phía công ty cũng đã gửi danh sách chấm dứt hợp đồng lao động.
Đến Bảo hiểm xã hội quận Bình Tân để rà soát thông tin và chuẩn bị chốt sổ.
Mới đây, đơn vị đánh giá ẩm thực uy tín Michelin vừa công bố danh sách 100.
Nhà hàng tại Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đạt chuẩn.
Đặc biệt là có 4 nhà hàng Việt Nam đầu tiên được gắn sao Michelin.
Kỳ vọng là thu hút được thêm thực khách quốc tế.
Trong tối 6 tháng 6, Michelin đã công bố danh sách tuyển chọn đầu tiên.
Các nhà hàng đạt chuẩn Michelin Guide Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tổng số 103 nhà hàng được tuyển chọn, có 48 nhà hàng ở Hà Nội.
Và 55 nhà hàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có 4 nhà hàng được nhận một sao Michelin, đó là nhà hàng Ăn Ăn Sài Gòn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà hàng Gia, nhà hàng Hibana by Koki.
Nhà hàng Tầm Vị tại Hà Nội.
Tiêu chí để đánh giá các nhà hàng này dựa trên chất lượng nấu ăn ngon.
Và mang đến trải nghiệm ẩm thực vượt trội, xứng đáng để du khách.
Dừng chân thưởng thức khi đến Việt Nam.
Ngoài ra, 29 cơ sở ăn uống được thẩm định viên công nhận.
Có món ăn đáng trải nghiệm với giải thưởng BIB Gourmand.
Hạng mục tôn vinh những nhà hàng phục vụ món ăn ngon với giá cả phải chăng.
Những nhà hàng quán ăn được tôn vinh trong ấn phẩm đầu tiên.
Của Michelin Guide tại Việt Nam được kỳ vọng thu hút du khách quốc tế tìm đến.
Từ đó lan tỏa tình yêu dành cho các món ngon tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mời gọi và sẵn sàng chào đón sự hợp tác của các nhà khoa học doanh nghiệp từ Hàn Quốc nói riêng và quốc tế nói chung. Đó là khẳng định của đồng chí Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn đàn Đô thị Văn hóa Công nghiệp Hội tụ Sican lần đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh, sự kiện diễn ra vào ngày hôm nay, ngày 7 tháng 6. Diễn đàn Đô thị Văn hóa Công nghiệp Hội tụ năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm 12 phiên thảo luận về các phương hướng và chiến lược.
Xoay quanh ba mũi nhọn phát triển hướng đến thành phố thông minh.
Đây là cơ hội đặc biệt để lắng nghe ý kiến khác nhau.
Từ lãnh đạo chính phủ, nhà chính trị, các doanh nhân, nhà khoa học.
Từ Việt Nam và Hàn Quốc.
Không gian diễn đàn còn tạo cơ hội cho các doanh nghiệp giới thiệu sản phẩm.
Tăng cơ hội kết nối giao thương giữa hai quốc gia. Lần này là được quy tụ rất là nhiều cái nhà lãnh đạo và nhiều cái nhà doanh nghiệp lớn ở trong và ngoài nước, cho nên đây là cũng là một cái cơ hội để mình.
Sẻ, tìm hiểu các cái thông tin của giao lưu của mình với các cái đối tác ở nước ngoài rất là tốt. SEACON là cơ hội rất tốt giúp cả hai quốc gia là Hàn Quốc, Việt Nam.
Đạt được tiêu chí phát triển bền vững.
Tôi nghiên cứu và nhận thấy cả hai quốc gia đều đang có nguồn nhân lực trẻ.
Chăm chỉ, nhiều sáng tạo.
Bên cạnh lợi thế thì chúng tôi nhận thấy những đô thị lớn.
Tại hai quốc gia chúng ta còn một số thách thức về môi trường.
biến đổi khí hóa nguồn nguồn nguồn nguồn nguồn
Nhiên nếu nhận diện sớm và sớm khắc phục.
Thì những đô thị lớn đang có nhiều nền tảng cực kỳ thuận lợi.
Để tiến đến đô thị thông minh.
Năm 2022, diễn đàn Seacon lần đầu tiên đã diễn ra tại Hà Nội.
Nằm trong khuôn khổ kỷ niệm 30 năm hợp tác kinh tế Việt Nam Hàn Quốc.
Lần thứ hai diễn ra, Seacon lựa chọn thành phố Hồ Chí Minh.
Và chọn chủ đề Thành phố thông minh chứa đựng đô thị văn hóa công nghiệp hội tụ.
Nội dung chính của 12 phiên sẽ xoay quanh các cơ hội.
Mà hai doanh nghiệp hai nước tham gia vào lĩnh vực đô thị thông minh.
Đồng thời xây dựng mạng lưới doanh nghiệp.
Cung cấp cơ hội đầu tư kinh doanh trong nền kinh tế số.
Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn và sẽ đảm nhận vai trò lớn hơn.
Trong quan hệ Việt Nam Hàn Quốc trong 30 năm tiếp theo.
Đặc biệt trong lĩnh vực văn hóa, sáng tạo, trách nhiệm.
Đồng thời cũng là cơ hội cho cả hai bên chắc chắn chỉ.
Có thể hoàn thành.
Khi chúng tôi nhận được sự hỗ trợ, hợp tác từ phía các bạn Hàn Quốc.
Từ các cơ quan chính phủ, chính quyền và cộng đồng doanh nghiệp.
Các chuyên gia, các nhà khoa học. Với mục tiêu xây dựng một đô thị thông minh, hiện đại.
Người dân có nếp sống văn minh, nghĩa tình.
Bên cạnh cơ quan quản lý từ Hàn Quốc và từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xuyên suốt thời gian tổ chức SECON năm hai nghìn.
Các đơn vị đồng tổ chức là Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội doanh nhân trẻ thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ động kết nối các đơn vị thành viên để tìm kiếm cơ hội thương mại.
Sau thành công của hai lần tổ chức, Seacon đang hướng đến trở thành sự kiện hàng năm.
Đóng góp vào sự phát triển chung của xu hướng đô thị thông minh.
Phát triển văn hóa và công nghiệp tại Việt Nam.
Bưu điện trung tâm Thành phố Hồ Chí Minh với lối kiến trúc phục hưng tuyệt đẹp và hoài cổ.
Hiện vẫn còn giữ nguyên vẹn đến tận bây giờ.
Mới đây, tạp chí kiến trúc Architectural Digest của Mỹ đã điểm tên 11 bưu điện.
Có kiến trúc đẹp nhất thế giới, trong đó Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh.
Đứng vị trí thứ hai trong danh sách này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tọa lạc tại công trường Công xã Paris, quận 1, Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh.
Được người Pháp xây dựng trong khoảng từ năm 1886 đến năm 1891.
Công trình mang theo phong cách châu Âu kết hợp với nét Á Đông.
Theo bản vẽ của kiến trúc sư Viodio cùng với người trợ tá Follow.
Trong đó thiết kế hình mái vòm tạo cảm giác hoài cổ và rộng lớn cho du khách.
Bưu điện vẫn giữ những hòm thư cổ, bốt điện thoại, các đồ lưu niệm như tem hay thư xưa.
Ngay giữa lòng một thành phố Hồ Chí Minh hoa lệ mà lại có một công trình kiến trúc.
Kết hợp giữa châu Âu và châu Á đầy độc đáo như vậy.
Đây cũng là điểm tham quan nổi tiếng với du khách nước ngoài.
Tòa nhà này có kích thước lớn, làm tôi liên tưởng giống với công trình.
Kiến trúc ga xe lửa Israel với kiểu kiến trúc Pháp cổ kính nhưng được gìn giữ chất lượng như mới.
Thật thích khi nhìn thấy các vật dụng, kết cấu công trình xưa cũ tại đây.
Cảm giác khi tham quan thật tuyệt vời.
Tôi thấy thích thú khi những nền văn hóa khác nhau được gìn giữ cùng một nơi.
Tôi cảm nhận Việt Nam rất trân trọng những di sản như vậy, như một nhân chứng cho lịch sử.
Cũng giống như tòa nhà thờ Đức Bà gần đây, rất tuyệt vời khi di sản và văn hóa được trân trọng.
Ngay khi bước vào, tôi đã thích sự đồ sộ của công trình.
Với những vòm mái cao, màu sắc của kết cấu cũng bắt mắt.
Đến những quốc gia Đông Á, chúng tôi từng nghĩ sẽ thích đến chùa chiền, các ngôi đền.
Nhưng thực sự cũng rất thú vị khi thấy những phong cách, văn hóa khác biệt lưu dấu trên những công trình như thế này.
Cho chúng tôi thông tin lịch sử bổ ích.
Kiến trúc nổi bật của Bưu điện Tp Hcm là hệ thống vòm cung lớn bên trong tòa nhà.
Ảnh hưởng từ phong cách kiến trúc trong các nhà thờ Tây Âu.
Theo đó, phần trần của nhà tiền sảnh được nâng đỡ bởi bốn cột trụ sắt nằm bốn góc.
Mỗi cột chống đỡ bốn kèo sắt tỏa ra bốn phía.
Riêng vòng cung dài do hai hàng trụ sắt hai bên chịu lực.
Các điểm tiếp nối giữa các trụ và kèo sắt thiết kế công phu, chạm khắc thành những hoa văn tinh xảo.
Thiết kế mái vòm độc đáo phối hợp cùng hệ thống lấy sáng được tính toán tỉ mỉ.
Tạo ra không gian rộng rãi, thoáng đẳng cho tòa nhà.
Hai bên hông tòa nhà được những kỹ sư người Pháp vẽ hai tấm bản đồ lịch sử.
Là Sài Gòn SS Environs 1982, Light Telegraphic Duchess Việt Nam.
EduCampus 1986 trên vòng trần hình bán nguyệt.
Vừa qua, Bưu điện Trung tâm Tp Hcm được bầu chọn vào vị trí thứ hai.
Trong 11 bưu điện đẹp nhất thế giới của tạp chí chuyên về kiến trúc của Mỹ.
Architectural Digest bình chọn.
Công trình kiến trúc của tòa nhà này cũng đã được Sở Du lịch đưa vào.
Là một trong những điểm đến đầu tiên của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Và với cái vị trí, với cái kiến trúc độc đáo như vậy.
Cùng với các cái kiến trúc.
Của cái khu vực lân cận như là nhà thờ Đức Bà và Dinh Thống Nhất.
Thì tạo ra một cái gọi là cái quần thể, một cái không gian văn hóa rất là đặc sắc.
Ở ngay tại trung tâm quận Nhất cũng như là trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Với lịch sử tồn tại hơn 130 năm, tòa nhà bưu điện Tp Hcm.
Mang ý nghĩa lớn về mặt kiến trúc, văn hóa, lịch sử với người dân thành phố.
Đây cũng là một trong những điểm nhất định phải đến của du khách.
Khi ghé thăm thành phố lớn phía Nam Tổ quốc.
Ngành bưu điện trong suốt những năm tháng qua.
Vẫn luôn cố gắng xây dựng một hình tượng đẹp trong mắt những người đến nơi đây.
Đối với ngành bưu điện chúng tôi, từng nhân viên cũng đều rất là vinh dự.
Được công tác tại một cái địa điểm, một cái vị trí đặc biệt như vậy.
Và chúng tôi cũng luôn quán triệt những cái tinh thần phục vụ là niềm nở.
Hiếu khách và phục vụ tận tâm từ những cái em học sinh.
Cho tới các du khách nước ngoài đến tham quan và sử dụng dịch vụ ngay.
Hàng trăm lượt khách tham quan mỗi ngày, công trình với nét kiến trúc độc đáo như khiến mỗi người đều đắm mình vào một thế giới.